Xác định xây dựng công tác hậu cần vững mạnh toàn diện là một trong những điều kiện quan trọng bảo đảm cho đơn vị thực hiện thắng lợi nhiệm vụ bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới quốc gia.
Thời gian qua, Đảng ủy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Gia Lai thường xuyên quan tâm chỉ đạo các đơn vị cơ sở thực hiện đồng bộ các tiêu chí tăng gia sản xuất, nguồn lương thực thực phẩm sạch, bảo đảm sức khỏe đời sống cho cán bộ chiến sĩ trên địa bàn đóng quân.